Nhằm hỗ trợ tháo gỡ khó khăn cho ngành du lịch chịu ảnh hưởng bởi covid mười chín.
Bộ Tài chính vừa xin ý kiến các bộ, cơ quan ngang bộ, Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam.
Về dự thảo thông tư quy định cấp giấy phép kinh doanh dịch vụ lữ hành quốc tế.
Giấy phép kinh doanh dịch vụ lữ hành nội địa, phí thẩm định cấp thẻ hướng dẫn viên du lịch.
Dự kiến thời gian tới, mức thu đối với phí thẩm định cấp giấy phép kinh doanh dịch vụ lữ hành quốc tế.
Và lữ hành nội địa sẽ được thực hiện giảm 50.
Trong đó mức phí thẩm định cấp giấy phép kinh doanh dịch vụ lữ hành quốc tế.
Giấy phép kinh doanh dịch vụ lữ hành nội địa giảm tương ứng.
Cấp mới giảm từ 3 triệu đồng trên một giấy phép xuống mức 1,5 triệu đồng.
Cấp đổi giảm từ 2 triệu đồng xuống 1 triệu đồng.
Cấp lại giảm từ 1,5 triệu đồng xuống mức 750.000 đồng.
Phí thẩm định cấp thẻ hướng dẫn viên du lịch cũng giảm một nửa.
Mức thu trên sẽ được thực hiện đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2020.
Các nội dung liên quan đến mức thu lệ phí cấp giấy phép thành lập văn phòng đại diện.
Tại Việt Nam của doanh nghiệp kinh doanh dịch vụ lữ hành nước ngoài.
Việc nộp, quản lý, chứng từ thu phí, công khai chế độ thu phí.
Vẫn được thực hiện theo thông tư số 33 năm 2018 tt btc.